Cần xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé tàu xe dịp Tết. Đây là nội dung công điện của Bộ Giao thông Vận tải về bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong dịp Tết 2021 và lễ hội xuân năm 2021.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải, tuân thủ nghiêm ngặt các quy định và chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, giảm thiểu tối đa tình trạng chậm hủy chuyến.
Kiên quyết không để phương tiện vận tải, người điều khiển, nhân viên phục vụ và hành khách không tuân thủ quy định phòng dịch COVID-19 tham gia giao thông.
Bộ cũng chỉ đạo các đơn vị thi công và bảo trì kết cấu hạ tầng, tăng cường khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố về hạ tầng.
Hoàn trả lại lòng đường phục vụ giao thông trước ngày 30 tháng 1 năm 2021.
Đồng thời có phương án phân luồng, không để phát sinh ủn tắc kéo dài.
Nhất là trong đợt nghỉ Tết trên các tuyến chính ra vào trung tâm thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.